Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau hơn một tháng tiếp nhận các ca nhiễm COVID-19, tính đến chiều ngày hôm qua 15 tháng 8,
Tổng số bệnh nhân được điều trị khỏi và xuất viện tại Bệnh viện Giã chiến số 6 lên tới gần 6.000 người.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h 15 tháng 8 đến 6 h ngày 16 tháng 8, thủ đô ghi nhận 20 ca mắc mới.
Trong đó có 2 ca phát hiện tại cộng đồng và 18 ca phát hiện trong khu cách ly.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Khoảng 20 giờ tối qua 15 tháng 8, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng nhận tin báo về việc.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1966, ở thôn 3, xã Kiền Bái, huyện Thủy Nguyên.
Xảy ra vụ việc nghiêm trọng khiến 4 người tử vong và một người bị thương.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt ngay tại hiện trường.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện vợ ông Hải là bà Nguyễn Thị Thúy, sinh năm một nghìn chín trăm.
con gái là nguyễn thị hiền sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Con rể là Vũ Trọng Khương, sinh năm 1990, cùng cháu ngoại là Nguyễn Thị Tuyết Nhi.
Sinh năm 2017 đã tử vong ngay tại phòng ngủ.
Một số đồ đạc bị cháy biến dạng.
Ông Nguyễn Văn Hải bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an huyện Thủy Nguyên phối hợp với các đơn vị chức năng thành phố tiếp tục điều tra.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt là Thảo A Dạng sinh năm 1999, trú tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Và Thảo A Súa sinh năm 1993, trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin có trọng lượng hơn 600 gram.
Và một cục thuốc phiện đen có trọng lượng hơn 100 gram.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực huyện Sông Mã.
Với số tiền hơn 100 triệu đồng để về bán kiếm lời.
Đang trên đường vận chuyển cho khách hàng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Cù Quốc Quân, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại phố 1 Lâm Sa, thị trấn Cành Nàng, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thăng Linh, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố Hải Nam, phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Anh Dũng, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Thái Bình, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.